Một trong những nét đẹp của ngày xuân chính là tục xin chữ đầu năm.
Cứ mỗi dịp Tết đến xuân về, du khách từ trong và ngoài tỉnh Hải Dương lại tìm đến Văn Miếu Mao Điền, Đền Bia thuộc huyện Cẩm Giang, tỉnh Hải Dương, thắp hương cầu lộc tài, học hành và xin chữ lấy may.
Mỗi ngày, khu di tích Văn Miếu Mao Điền và đền Bia đón hàng nghìn lượt khách trong và ngoài tỉnh đến tham quan, đi cầu tài lộc và xin chữ lấy may những ngày đầu xuân.
Xin chữ đầu xuân đã là một nét đẹp có từ rất lâu. Xin chữ thể hiện sự coi trọng chữ nghĩa, trọng tri thức và cũng là mong muốn xin may mắn, tài lộc trong năm mới.
Em xin chữ Đăng Khoa, mọi năm thì em vẫn đi xin ạ. Năm nay thấy không khí vui hơn và đi chùa thấy mọi người đông vui hơn ạ.
Theo em thì xin chữ đầu xuân thì mang lại cho ta những may mắn trong năm tới và đạt được ước nguyện của mình.
tết năm nay tại khu di tích xuất hiện khá nhiều
Tại khu di tích xuất hiện khá nhiều thầy đồ trẻ, họ là những sinh viên, nhà giáo, nhà nghiên cứu, người có hoa tay, viết chữ đẹp và yêu thích nghệ thuật thư pháp.
Tại các bàn viết luôn đông đúc người xin chữ, từ già tới trẻ, song đông nhất vẫn là học sinh các cấp.
Đầu xuân năm mới thì cũng đi tổ chức cho các cháu là đi lễ hội đầu xuân để gặp nhiều may mắn.
Cháu nó cũng muốn xin chữ chí để nó có chí tâm thầy vào trong học tập.
Để có được kết quả cao.
Để đảm bảo an ninh dịp trước và trong lễ hội, luôn có các cảnh sát giao thông, an ninh mặc sắc phục kết hợp cùng công an xã làm nhiệm vụ trực tiếp để bảo đảm an ninh cho du khách du xuân.